Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Trạm Tấu và huyện Mù Cang Chải.
Tính đến 15 giờ chiều nay, thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn hai huyện ước tính vào khoảng 600 triệu đồng.
Tại huyện Trạm Tấu và huyện Mù Cang Chải, mưa lũ đã làm một người ở bản Mí Háng.
Xã Mồ Dề bị thương nhẹ, 5 nhà ở huyện Mù Cang Chải bị hỏng, một cầu tạm bị cuốn trôi.
Một xe hoa mai và một máy xúc mini bị ngập nước ở huyện Trạm Tấu.
Do doanh nghiệp đang thi công nạo vét lòng hồ của thủy điện Trạm Tấu.
Sau khi thi công xong không đưa máy móc về mà vẫn để lại khu vực thi công, ước tính thiệt hại khoảng 600 triệu đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Mù Cang Chải, huyện Trạm Tấu đã chỉ đạo.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn xã tập trung huy động lực lượng giúp các gia đình.
Khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra, kiểm tra, thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại xảy ra.
Chỉ đạo khẩn trương di rời nhân dân đến nơi ở an toàn, khắc phục nhà cửa, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.